Theo báo cáo của 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, năm 2018, toàn quốc đã xảy ra trên 7.000 vụ tai nạn lao động, làm cho 7.259 người bị nạn.
Đây là thống kê được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra trong tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Trong gần 7.300 người bị nạn, có 622 người chết, số vụ tai nạn lao động gây chết người là 578 vụ, nạn nhân là lao động nữ gần 2.500 người.
Những địa phương có nhiều người chết vì tai nạn lao động trong khu vực có quan hệ lao động như Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Hà Nội, Bình Dương, Quảng Ninh, Hải Dương, Long An, Thái Nguyên, Thái Bình, Bắc Ninh.
Tuy nhiên, so sánh tình hình tai nạn lao động năm 2018 đã giảm 8,5% số vụ so với năm 2017, giảm 10,8% số vụ tai nạn lao động có người chết và giảm 6,6% người chết.
Năm 2018 vẫn còn xảy ra 17 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng, làm chết từ hai người trở lên và nhiều người bị thương.
Ngoài một số vụ đang trong quá trình điều tra, chưa có hình thức xử lý thì có 15 vụ đề nghị khởi tố, trong đó có 3 vụ đã có quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Tai nạn trong lĩnh vực đặc thù mới có báo cáo của Bộ Quốc phòng năm 2018 có 62 vụ tai nạn lao động.